Thưa quý vị, chiều nay ngày 12 tháng 4, tại tỉnh Vân Nam, Trung Quốc.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã đến thăm dự án tiêu biểu về công nghệ cao tại Trung tâm Dịch vụ Sáng tạo Nông nghiệp Xanh Vân Thiên Hóa.
Thuộc tập đoàn Vân Thiên Hóa, tỉnh Vân Nam và Trung tâm Giao dịch Đấu giá cây cảnh quốc tế Côn Minh.
Tại Trung tâm Dịch vụ Sáng tạo Nông nghiệp Xanh Vân Thiên Hóa.
Lãnh đạo tập đoàn đã giới thiệu với Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và đoàn.
Các sản phẩm nổi tiếng và áp dụng nhiều kỹ thuật tiên tiến trong phát triển nền nông nghiệp xanh.
Thích ứng với biến đổi khí hậu. Đoàn cũng đã tìm hiểu về những phương thức sản xuất mới của tập đoàn.
Như trồng các loại rau, hoa màu, thực vật không cần đất hay mô hình nhà kính tiêu chuẩn cao.
Đánh giá cao quan điểm của tập đoàn là phải phát triển xanh, bền vững, không gây hại đến môi trường.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ mong muốn tập đoàn sẽ tích cực chia sẻ các kinh nghiệm.
Với các doanh nghiệp nông nghiệp Việt Nam, nhất là áp dụng các công nghệ tiên tiến.
Để giúp người nông dân canh tác năng suất cao, đỡ vất vả và chất lượng cuộc sống được nâng cao.
Chủ tịch Quốc hội và đoàn cũng đã tới thăm Trung tâm Giao dịch Đấu giá Cây cảnh Quốc tế Côn Minh.
Đơn vị kiểu mẫu trong đổi mới sáng tạo, nâng cấp chuỗi ngành nghề hoa, cây cảnh đặc trưng bản địa.
Góp phần vào quá trình quốc tế hóa, tiêu chuẩn hóa, thông tin hóa và số hóa các giao dịch hoa, cây cảnh.
Hai mô hình Chủ tịch Quốc hội đến thăm chiều nay đều là những điển hình thành công của tỉnh Vân Nam.
Một trong những địa phương đầu tiên của Trung Quốc đưa ra mục tiêu đẩy mạnh tăng trưởng xanh và xây dựng văn minh sinh thái.
Đây cũng là những hoạt động kết thúc chuyến thăm chính thức Trung Quốc của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Và trong chiều tối nay ngày 12 tháng 4, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã về tới thủ đô Hà Nội, kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Theo lời mời của Ủy viên trưởng Ủy ban Thường vụ Nhân đại Toàn quốc Trung Quốc Triệu Lạc Tế, từ ngày 7 đến ngày 12 tháng 4.
Chuyến thăm thành công tốt đẹp, hoàn thành tất cả các mục tiêu, yêu cầu đã đề ra.